Sắt có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2016, có hơn 100 khoản mới. Vì vậy, trong một thời gian ngắn, người dân chưa nắm bắt hết những thay đổi này, dẫn đến tình trạng người dân không đồng tình với quyết định xử phạt của cảnh sát giao thông.
Để giải quyết tình trạng này, đồng thời kịp thời ghi nhận những kiến nghị về công tác xử phạt vi phạm hành chính của lực lượng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã thành lập đường dây nóng 0994 67 67 67 để người dân có thể gọi về phản ánh.
Người dân thành phố có thể gọi đến đường dây nóng này bất cứ lúc nào trong suốt 24 giờ hàng ngày.